Hiện nay cơn bão số 10 đang tiến rất gần vào khu vực đất liền của các tỉnh miền Trung và một số tỉnh miền Bắc của nước ta.
Cơn bão này có cường độ mạnh, diễn biến khó lường.
Khi vào Vịnh Bắc Bộ vẫn mạnh cấp 12, giật cấp 15. Lần đầu tiên, mức cảnh báo cấp độ 4 đã được đưa ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 10 hiện vẫn đang mạnh lên, di chuyển với tốc độ 15 đến 20 km trên giờ.
Đến ngày mai 14 tháng 9, bão sẽ tăng tốc lên 20 km trên giờ và khi đi vào vịnh Bắc Bộ có thể sẽ đạt sức gió cấp 12, giật cấp 15.
Dự kiến bão sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Nam Định đến Quảng Bình, trọng tâm là Nghệ An, Hà Tĩnh.
Do bão mạnh, vùng có gió mạnh từ cấp 6 trở lên kéo dài từ Quảng Ninh đến Thừa Thiên Huế.
Các tỉnh từ Nam Định đến Quảng Trị có gió cấp 8. Khu vực Thanh Hóa, Quảng Bình có gió cấp 12.
Nước biển dâng do bão cao 2 đến 3 mét.
Riêng vùng bờ, sóng cao trên 5 mét.
Mức cảnh báo nguy hiểm cấp độ 4.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày 15 đến trưa ngày 16 tháng 9, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị sẽ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm.
Riêng Nghệ An đến Quảng Bình mưa từ 300 đến.
400 mm. Chưa bao giờ xảy ra tình trạng là cột nước ở sông Hồng đến bây giờ dương 7,7. Cái đặc điểm hết sức chú ý, nếu như cơn này đúng mà nó không thay đổi hướng, thay đổi cường.
Độ, thay đổi vị trí.
nếu như cơn này đúng

Hình dung ra cái tác động đặc biệt của cái cơn bão này vào khi đổ bộ vào Bắc Trung Bộ chúng ta trở ra.
Và phạm vi ảnh hưởng nó rộng hơn nhiều.
Yêu cầu Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn bám thật chặt.

Liên tục cập nhật, có bàn thảo bằng kinh nghiệm để đưa ra những cái nhận định, đưa ra những dự báo sát với thực tiễn, tránh chủ quan nhưng tránh hoang mang.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 10, tại cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ngày 13 tháng 9.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai khẳng định.
Hiện tình hình rất khẩn trương.
bão số mười đổ bộ trong bãi đất
Bộ trong bối cảnh rất đặc thù, lớn nhất trong nhiều năm với phạm vi ảnh hưởng lên tới 500 đến 600 km.
Vì vậy, yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm việc thông báo cho ngư dân và kêu gọi tàu thuyền trên biển di chuyển về nơi trú tránh an toàn.
Các địa phương từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa thực hiện nghiêm lệnh cấm biển.